Trong hai ngày mùng 4 và ngày mùng 5 tháng 6, đoàn kiểm tra của Ban chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Do Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Ban chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tỉnh Điện Biên.
Về công tác bảo đảm chuẩn bị cho kỳ thi năm 2020.
Năm nay toàn tỉnh Điện Biên có trên 5.320 thí sinh đăng ký dự thi, 716 cán bộ giảng viên trường Đại học Thủy Lợi.
Và cán bộ giáo viên tỉnh Điện Biên tham gia phục vụ tại 17 điểm thi trong toàn tỉnh, lắp đặt hệ thống camera tại 17 điểm thi.
Phòng bảo quản đề thi, bài thi bảo đảm dung lượng lưu trữ liên tục 24 trên 24 giờ, liên tục trong 21 ngày.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ đề nghị Ban chỉ đạo Điện Biên cần bảo đảm an toàn tuyệt đối các điểm in sao đề thi.
Tuyệt đối bảo mật đề thi trong quá trình in, không được phép để lộ lọt đề ra ngoài.
Công tác an ninh trật tự, an toàn thực phẩm, y tế, giao thông cần được quan tâm đặc biệt, tạo điều kiện tốt nhất cho thí sinh dự thi.